Thưa quý vị và các bạn, lãnh tụ Fidel Castro từ trần là nỗi mất mát không chỉ của riêng người dân hòn đảo tự do Cuba.
Mà còn để lại nhiều niềm tiếc thương với người bạn lớn của nhân dân Việt Nam và bạn bè quốc tế.
Xúc động, buồn, tiếc thương và cả mất mát. Đó là những cảm xúc lẫn lộn của nhiều người dân Hà Nội và du khách quốc tế.
Khi được hỏi về vị lãnh tụ Fidel Castro, người bạn lớn và vô cùng thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi thấy ông Fidel Castro đối xử với đất nước Việt Nam mình rất tốt. Chúng tôi rất khâm phục ông ấy.
Mà đến bây giờ ông đã qua đời, chúng tôi rất là buồn.
Sáng nay thì mình cũng bất chợt thấy trên báo đăng một cái tin là Chủ tịch Fidel mất.
Thực sự trong lòng có một cái gì đấy nó cũng rất là ngậm ngùi.
Mặc dù là Chủ tịch Fidel là bậc.
Tiền bối, bậc cách mạng tiền bối rất lớn của Cuba.
Thế hệ của mình không được cùng với cả thế hệ cha anh trong cái cuộc kháng chiến chống Pháp cũng như chống Mỹ.
Thế nhưng mà cái tình cảm mà của thế hệ của mình cũng như là các thế hệ trẻ sau này dành cho Cuba rất là đặc biệt.
Và hơn nữa với ngài chủ tịch thì đó là một cái tình cảm vô cùng đặc biệt.
Tôi rất buồn, lãnh tụ Fidel Castro là người bạn lớn của Canada.
Người dân Canada chúng tôi yêu quý tình cảm và nhân cách nhân văn của ông rất nhiều.
Tôi rất buồn khi biết tin Chủ tịch Fidel Castro qua đời.
Đó là một người đàn ông tuyệt vời, có đóng góp rất lớn vào nền hòa bình của thế giới và dân tộc Cuba.
Ông ấy là người đáng kính.
Đối với Việt Nam, lãnh tụ Fidel là một người bạn lớn, vô cùng thân thiết.
Ông là người có công lao to lớn trong việc xây dựng, củng cố và phát triển mối quan hệ.
Đoàn kết, hữu nghị và hợp tác hai nước anh em.
Ông là vị nguyên thủ nước ngoài đầu tiên và duy nhất đến thăm vùng giải phóng của tuyến lửa Quảng Trị năm 1975.
Một sự kiện có ý nghĩa chính trị đặc biệt trong quan hệ hữu nghị giữa hai nước và gây tiếng vang lớn trong dư luận quốc tế.
Và Cuba cũng là nước đầu tiên công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Rồi sau đó là chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.

ông là vị nguyên thủ nước ngoài đầu tiên và duy nhất đến thăm vùng giải phóng của tuyến lửa quảng trị năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba

ông là vị nguyên thủ nước ngoài đầu tiên và duy nhất đến thăm vùng giải phóng của tuyến lửa quảng trị năm hai nghìn ba